Tại thành phố Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 76.
Để tổng kết đánh giá tình hình kết quả các mặt công tác năm 2020 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2021.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm qua, tình hình an ninh chính trị khu vực và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặt ra thách thức và áp lực rất lớn đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội.
Song với sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, lực lượng công an nhân dân đã thể hiện quyết tâm chính trị cao.
Nỗ lực thực hiện thắng lợi mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ đặt ra, tiếp tục giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự, an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động, bất ngờ.
Bảo vệ độc lập, chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ và lợi ích của đất nước.
Quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương năm hai nghìn mười ba.
Lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy sự chính quy, tinh nhuệ, phát huy vai trò nồng cốt.
Bảo đảm an ninh trật tự xã hội để xây dựng và phát triển đất nước.
Nhiệm vụ trọng tâm là bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.